Hôm nay, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cho biết đã tiến hành phẫu thuật nối gân tay.
Cho một cán bộ kiểm lâm của vườn quốc gia York Don bị hàng chục lâm tặc bao vây, chém bị thương.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 18 tháng 12.
Hai cán bộ của trạm kiểm lâm số 11 vườn quốc gia York Don trong quá trình đi tuần tra.
Phát hiện một nhóm lâm tặc cắt gỗ tại tiểu khu 276 thuộc vườn quốc gia York Don.
Ở xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Các kiểm lâm này đã khống chế được một đối tượng lâm tặc, thu được một cưa lốc.
Tuy nhiên, hơn 10 đối tượng trong nhóm lâm tặc đã quay lại giải cứu đồng bọn.
Đồng chí Y Thông Chỉ đã bị các đối tượng chém đứt gân tay, gây mất máu nhiều.
Trong quá trình tuần tra thì cái tổ giữa đồng chí Y Thông Chỉ và đồng chí Y Riêng Quan.
Có đi và vào cái thời điểm là 6 giờ 30 phút.
Tối cũng phát hiện tiếng cưa, tổ công tác là tiến hành áp sát.
Chí Y Thông Chỉ là bắt được một đối tượng đang cưa gỗ.
Vào cái thời điểm đó thì các đối tượng là xung quanh mới thấy đồng bọn bị bắt.
Mới tiến hành là giải vây cho đồng bọn phi vào là chém đồng chí Y Thông Chỉ.
Và là vết chém là đứt cái đèn pin và đi vào tay và đứt gân.
Sau đó thì tổ công tác đã gọi điện tăng cường.
Anh em trạm kiểm lâm số 11 đội cơ động chạy lên hiện trường.
Bảo vệ hiện trường và đưa đồng chí Y Thông Chỉ.
Vào bệnh viện. Và tối qua tôi với đồng chí Irin đi tuần.
Tra khoảng lúc 6 giờ phát hiện thấy nghe tiếng cưa gỗ, tổ tuần tra áp sát bắt được một đối tượng, trong đó đối tượng lâm tặc nó quay lại dùng dao chém vào tay. Lúc đó tôi cũng mất máu nhiều rồi là choáng. Đồng chí Irin bắn một phát súng chỉ thiên rồi lâm tặc mới chạy trốn. Sau đó tôi được anh em đồng chí kiểm lâm trạm 11 và anh em trạm Đắk Rê tăng cường và đưa tôi lên bệnh viện gần nhất là bệnh viện Ea Súp.
Rồi xong là chuyển về bệnh viện vùng Tây Nguyên.
Sau khi ca mổ phẫu thuật xong, tôi cảm thấy mệt và chóng mặt.
Theo thông tin từ vườn quốc gia York Don, tại hiện trường nơi xảy ra vụ việc.
Các lâm tặc đã chặt hạ được hai cây gỗ căm xe thuộc nhóm 2 có khối lượng trên 2 mét khối.
Sau khi biết thông tin, Chi cục Kiểm lâm vùng 4 thuộc Tổng cục Lâm nghiệp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đến thăm hỏi động viên đồng chí Y Thông Chỉ.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tiến hành truy tìm các đối tượng lâm tặc để điều tra xử lý theo quy định.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương vào ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phan Thanh Tuấn, trú tại phường Hiệp Thành, thành phố Thủ Dầu Một.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra, bà Đỗ Thị Kiều Minh, trú tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Bán nước trước cổng số 4 của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Ngày 24 tháng 8 năm 2019, khi bà Minh đẩy xe nước ra chuẩn bị bán hàng.
Thì Phan Thanh Tuấn xuất hiện yêu cầu bà Minh phải đưa 50 triệu đồng thì mới được bán nước ở khu vực này.
Do không có tiền nên bà Minh hẹn đưa tiền sau.
Chiều cùng ngày, Tuấn quay lại yêu cầu bà Minh phải đưa trước 25 triệu đồng thì mới được đứng bán nước.
Khi bà Minh không đồng ý thì đối tượng dùng ghế nhựa đánh vào đầu khiến bà Minh ngất xỉu.
Được biết, Phan Thanh Tuấn đã từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ việc một giáo viên trường mầm non tư thục trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Bị phụ huynh đăng clip tố trừng phạt một bé trai 5 tuổi bằng cách dùng vật nhọn đâm vào lòng bàn tay của bé.
Và ngày hôm nay, ông Lý Thanh Tâm, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Phước cho biết.
Sau quá trình điều tra, trường mầm non tư thục Mai Vàng đã ban hành quyết định chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với cô giáo Đỗ Thị Thu Hằng.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng huyện Chơn Thành đã ký quyết định xử phạt hành chính số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng.
Đối với trường mầm non Mai Vàng vì hành vi tổ chức hoạt động giáo dục khi chưa được cấp phép hoạt động.
Và đình chỉ hoạt động giáo dục đối với trường này 12 tháng.
Thêm một nạn nhân tử vong trong vụ nổ xảy ra vào ngày hôm qua tại một nhà dân ở xã Long Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Người tử vong là anh Nguyễn Văn Thuận, 20 tuổi, con trai của nạn nhân Nguyễn Văn Tiệp đã tử vong trước đó.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, anh Nguyễn Văn Thuận cùng vợ là chị Hờ Hen Đung, 20 tuổi, được đưa đi cấp cứu.
Tại trung tâm y tế huyện Anh Sơn trong tình trạng nguy kịch. Hai nạn nhân được chuyển lên bệnh viện tuyến tỉnh để điều trị.
Đến 23 h ngày 18 tháng 12, anh Thuận đã tử vong do bị thương quá nặng.
Chị Hờ Hen Đung bị sẩy thai và phải cắt bỏ hai chân.
Như INTV đã đưa tin, vào khoảng 14 h 15 phút ngày 18 tháng 12, một số người dân bất ngờ nghe tiếng nổ lớn phát ra từ nhà của ông Nguyễn Văn Tiệp.
Sinh năm 1970 ở xóm 9 xã Long Sơn, huyện Anh Sơn. Người dân vội chạy đến và phát hiện gian bếp của gia đình ông Tiệp đã bị đổ sập.
Khi kiểm tra bên trong có ba người nằm bất tỉnh, trong đó ông Tiệp được xác định đã tử vong.
Con trai và con dâu của ông Tiệp bị thương, được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Tại hiện trường xảy ra vụ nổ, gian nhà bếp của gia đình ông Tiệp bị đổ sập hoàn toàn.
Người dân phát hiện có một thùng pháo tự chế và một bình ga đã hư hỏng.
Thưa quý vị, nguồn nước phục vụ chữa cháy là một trong những yếu tố quan trọng hàng đầu quyết định tới hiệu quả công tác chữa cháy, cứu nạn cứu hộ của lực lượng công an.
Thế nhưng thực tế tại nhiều địa phương đang diễn ra tình trạng thiếu các trụ nước chữa cháy hay các trụ nước mặc dù được lắp đặt nhưng lại không được bảo trì.
Bảo dưỡng thường xuyên, mất tác dụng, gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Đáng lo ngại hơn là khi tình trạng này lại diễn ra phổ biến tại các đô thị, các khu công nghiệp, những nơi tập trung đông dân cư, cơ sở sản xuất, luôn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại thành phố Hải Phòng.
Khu công nghiệp Minh Phương Đình Vũ đi vào hoạt động từ năm 2016 với diện tích hơn 230 ha.
Tuy nhiên là đến thời điểm hiện nay thì tại khu công nghiệp này.
Hoàn toàn không có các cái trụ nước chữa cháy cũng như là các cái bể nước dự phòng phục vụ công tác chữa cháy.
Khu vực xung quanh thì các cái ao hồ cũng đã bị san lấp để xây dựng.
Và rõ ràng là nếu như mà có cháy nổ xảy ra thì lực lượng chức năng sẽ gặp phải rất nhiều khó khăn và công tác chữa cháy sẽ không được hiệu quả.
Vừa rồi cũng đã theo sự chỉ đạo của lãnh đạo thì cũng đã tiến hành khảo sát.
Và chủ trương xây dựng.
Nhưng do một số yếu tố khách quan cũng xây dựng được một bên nhưng đang bận làm lối vào cho nên lại phải di chuyển.
Trên địa bàn thành phố Hải Phòng hiện có 9 khu công nghiệp đã đi vào hoạt động.
Và trường hợp như khu công nghiệp Minh Phương Đình Vũ không phải là duy nhất.
Với lý do chưa đạt độ phủ về số lượng các cơ sở thuê mặt bằng trong khu công nghiệp.
Nhiều đơn vị không đầu tư lắp đặt hệ thống trụ nước chữa cháy theo thiết kế đã được thẩm duyệt.
Hoặc nếu có thì cũng không đạt yêu cầu đề ra.
Tất nhiên cái lý do của chủ đầu tư thì cũng.
Có lý do khách quan nhưng trong đó cũng có cái chủ quan là chưa thực sự quan tâm lắm.
Thế vì vậy là đấy chúng tôi đã kiểm tra kiến nghị bằng biên bản.
Kiến nghị bằng công văn, thậm chí báo cáo với lãnh đạo thành phố để có cái biện pháp xử lý.
Cũng có thể là xử lý và xử phạt vi phạm hành chính.
Và có cái yêu cầu các chủ đầu tư phải có cái cam kết về cái tiến độ thực hiện.
Để đảm bảo cho cái việc là dứt khoát là hệ thống cấp nước chữa cháy tại khu công nghiệp là phải được triển khai.
Và triển khai đồng bộ với cái việc phủ các doanh nghiệp vào đấy hoạt động.
Trong 10 năm qua, trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã lắp đặt được hơn 1.300 trụ nước chữa cháy.
So với mục tiêu đặt ra, còn thiếu gần 1.400 trụ nước nữa mới đáp ứng được yêu cầu.
Để đảm bảo thực hiện hiệu quả cấp nước phòng cháy chữa cháy tại đô thị và các khu công nghiệp.
Bộ Công an, Bộ Xây dựng đã có thông tư liên tịch số 04 hướng dẫn thực hiện.
Trong đó chỉ ra các giải pháp, biện pháp, vấn đề đầu tư kinh phí nhằm nâng cao chất lượng nguồn nước phục vụ chữa cháy.
Rõ ràng, để vấn đề nguồn nước phục vụ phòng cháy chữa cháy được đảm bảo, hiệu quả.
Thì các cơ quan chức năng cần chủ động hơn nữa trong việc đẩy nhanh tiến độ.
Thực hiện xây dựng, lắp đặt trụ nước chữa cháy theo kịp với yêu cầu công tác đặt ra.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa tiếp tục yêu cầu các đơn vị liên quan xử lý dứt điểm vi phạm trật tự xây dựng.
Tại công trình số 8B Lê Trực, quận Ba Đình, bảo đảm an toàn công trình và quyền lợi hợp pháp của các bên có liên quan.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội cho biết, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc quản lý quy hoạch kiến trúc.
Và đầu tư xây dựng dự án tại số 8B Lê Trực.
Ủy ban nhân dân thành phố đã có nhiều văn bản chỉ đạo tổ chức nhiều cuộc họp để triển khai việc phá rỡ công trình vi phạm trật tự xây dựng tại số 8B Lê Trực.
Tuy nhiên, do khó khăn trong việc phá rỡ công trình cao tầng có kết cấu xây dựng không tuân thủ giấy phép xây dựng được cấp.
Chủ đầu tư không chấp hành nghiêm túc, các sở ngành liên quan, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình chưa quyết liệt triển khai nên công tác xử lý bị chậm trễ.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Ủy ban nhân dân quận Ba Đình thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Xử lý rứt điểm, bảo đảm an toàn công trình và quyền lợi hợp pháp của bên liên quan, khẩn trương xử lý công trình, bộ phận công trình vi phạm, bảo đảm đúng hạn, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Thưa quý vị, Tamiflu là một trong những loại thuốc đặc trị cúm A, thường được bác sĩ kê đơn cho trẻ nhỏ, người già, người có sức đề kháng yếu vì khi sốt quá cao thì dễ gây biến chứng.
Hiện đang là thời điểm bệnh cúm A bùng phát và loại thuốc này nhanh chóng trở nên khan hiếm, khiến giá thuốc bị đẩy lên cao. Bắt xe chuyến 6 giờ sáng từ Bắc Ninh ra Bệnh viện Nhi Trung ương để đăng ký khám bệnh cho con.

Theo các bác sĩ, đối với trường hợp bệnh nhân trên, nếu không xử lý kịp thời thì sẽ mất cơ hội sống đến 80%.
Thời gian vàng trong điều trị đột quỵ là 4 tiếng sau khi khởi phát đột quỵ.
Việc chẩn đoán và xử lý kịp thời của ekip bác sĩ thông qua ứng dụng Viber đã giúp bệnh nhân vượt qua nguy kịch một cách ngoạn mục.